Các tổ giám sát phòng dịch COVID-19 đối với loại hình vận tải đường thủy và đường bộ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục hoạt động giám sát thực tế ở một số địa bàn.
Tổ giám sát đường thủy do đại diện thanh tra Sở Giao thông Vận tải là tổ trưởng.
Cùng với đại diện Sở Y tế, Công an thành phố và các phòng chuyên môn của Sở Giao thông Vận tải.
Triển khai giám sát tại tuyến vận tải đường thủy đi huyện Cần Giờ, các bến thủy nội địa.
Bến đò trên địa bàn, nhắc nhở các đơn vị vận tải thực hiện nghiêm túc các quy định, hướng dẫn phòng dịch.
Cùng thời điểm này, tổ giám sát phòng dịch trên đường bộ cũng triển khai.
Đại diện thanh tra Sở Giao thông Vận tải cho biết, qua những ngày đầu kiểm tra.
Các bến đường thủy, đường bộ và xe khách, bến thuyền đều thực hiện tốt công tác phòng dịch.
Các tổ giám sát sẽ tổng hợp báo cáo tình hình, kết quả giám sát, các khó khăn, vướng mắt và kiến nghị.
Đề xuất về ban chỉ đạo phòng dịch COVID-19 của thành phố.